Nếu có vi phạm, yêu cầu xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật hoặc chuyển ngay hồ sơ đến cơ quan công an để xem xét xử lý.
Đồng thời các địa phương cũng cần tăng cường kiểm tra giám sát việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo đúng quy định.
Bộ cũng lưu ý kịp thời chấn chỉnh việc áp dụng các biện pháp phòng chống dịch không phù hợp.
Kiên quyết không để xảy ra các hành vi vi phạm trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Theo Bộ Y tế, trung bình 7 ngày qua, cả nước ghi nhận hơn 11.000 ca mắc trong cộng đồng và khoảng 200 ca tử vong một ngày.
Thời gian tới các địa phương cần tiếp tục tăng cường các biện pháp giám sát phòng chống dịch.
Nhất là thực hiện nghiêm công tác giám sát tại các điểm nhập cảnh để kịp thời phát hiện các trường hợp nhiễm biến chủng mới của virus.
Đẩy mạnh tốc độ tiêm chủng và tổ chức tiêm vét vaccine, đảm bảo thuốc và oxy y tế.
Chăm sóc điều trị người nhiễm SARS-CoV-2 sớm, ngay tại cơ sở.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, đặc biệt là sắp Tết Nguyên đán.
Một số địa phương đã ban hành thêm các quy định để kiểm soát người đến từ vùng cam, vùng đỏ.
Trước đó, vào tối ngày 17 tháng 1, Việt Nam ghi nhận 16.325 ca mắc COVID-19 mới.
Con số này là một hồi chuông cảnh tỉnh để các địa phương mau chóng xem xét.
Chấn chỉnh lại các biện pháp quản lý, cách ly phù hợp.
Nhằm đảm bảo một mùa Tết Nhâm Dần 2022 an toàn và một tương lai sống chung với Covid-19 tốt đẹp hơn cho người dân.
Liên quan đến vấn đề chi trả các gói hỗ trợ bệnh nhân F F1.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Sở Lao động Thương binh và Xã hội của thành phố này đã có công văn.
Gửi các quận, huyện, thành phố Thủ Đức để hướng dẫn chi trả hỗ trợ cho các F, F1.
Những người được hỗ trợ là trẻ em, người cao tuổi, người khuyết tật.
Tại buổi họp báo cung cấp thông tin về tình hình dịch Covid-19 vào chiều ngày 17 tháng 1.
Ông Nguyễn Văn Lâm, Phó Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội Tp Hcm cho biết.
Đơn vị đã có công văn gửi các quận huyện thành phố Thủ Đức hướng dẫn chi trả hỗ trợ cho các F0, F1 thời gian qua.
Trường hợp được nhận hỗ trợ là trẻ em dưới 16 tuổi, người cao tuổi, người khuyết tật điều trị covid mười chín và cách ly y tế.
Theo đó, những trường hợp trên sẽ được hỗ trợ tiền ăn mức 80.000 đồng một người một ngày.
Đối với các f từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến ngày 31 tháng 12 năm hai nghìn hai mươi.
Thời gian hỗ trợ dựa trên số ngày điều trị thực tế và tối đa là 45 ngày.
Những người thực hiện cách ly y tế theo quyết định của cơ quan có thẩm quyền.
Cùng khoảng thời gian nói trên được hỗ trợ tiền ăn 80.000 đồng một ngày, thời gian hỗ trợ tối đa là 21 ngày.
Đối với F đã kết thúc điều trị tại cơ sở y tế trước ngày 7 tháng 7 năm 2021.
Cần có hồ sơ gồm giấy ra viện, biên nhận thu tiền ăn tại cơ sở y tế đã điều trị, bản sao một trong các giấy tờ tùy thân.
Đối với F1 đã kết thúc cách ly tại cơ sở cách ly trước ngày 6 tháng 11.
F1 cách ly tại nhà.
F điều trị tại nhà cần hồ sơ gồm văn bản của Ủy ban Nhân dân quận huyện thành phố Thủ Đức.
Hoặc ủy ban nhân dân xã phường thị trấn hoặc của cơ quan y tế về cách ly y tế tại cơ sở cách ly.
Cách ly tại nhà hoặc điều trị tại nhà, giấy xác nhận hoàn thành việc cách ly đối với F1.
Đã kết thúc cách ly tại cơ sở cách ly hoặc cách ly tại nhà, xác nhận hoàn thành điều trị tại nhà.
Hoặc xác nhận thời gian điều trị tại nhà đối với F, bản sao một trong các giấy tờ tùy thân.
Phiếu thu hoặc biên lai hay giấy xác nhận thu tiền ăn tại cơ sở cách ly đối với F1 đã kết thúc cách ly tại cơ sở.
Hiện tại các phường xã đã phát thư mời để rà soát người hoàn thành cách ly.
Điều trị trở về địa phương để hoàn tất chi trả.
Quận 11 đang cập nhật lại hồ sơ để chi trả đợt hỗ trợ thứ ba cho người dân.
Về công tác chăm lo Tết cho người lao động, công nhân nghèo ở lại trong dịp Tết.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành kế hoạch tổ chức 43 đoàn đi thăm hỏi.
Chúc Tết cho từng nhóm đối tượng.
Ngoài ra, Sở Lao động Thương binh và Xã hội đã có văn bản đôn đốc, nhắc nhở các doanh nghiệp.
Chi trả lương thưởng Tết cho công nhân trên địa bàn.
Như vậy, Sở Lao động Thương binh và Xã hội Tp Hcm đã hoàn tất chi trả các gói hỗ trợ.
Và tiến hành đôn đốc thực hiện các hoạt động quan tâm đến người dân và F F1 trên địa bàn thành phố.
Mong các bệnh nhân có thể an tâm điều trị Covid-19 và sớm ngày được quay trở lại nhịp sống bình thường.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh tại tp Hcm và nỗi lo của nhiều người dân về biến chủng Omicron.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 và phục hồi kinh tế tp Hcm đã ra thông báo.
Các ca mắc biến chủng Omicron trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh hiện đều là ca nhập cảnh.
Được cách ly chặt chẽ, chưa lây lan trong cộng đồng.
Vừa qua, Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 và phục hồi kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh họp báo định kỳ.
Tại cuộc họp báo này, đại diện thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang điều trị trên 3.600 bệnh nhân.
Trong đó 75 trẻ em dưới 16 tuổi, 270 bệnh nhân nặng đang thở máy, 17 bệnh nhân phải can thiệp ECMO.
Trả lời câu hỏi về việc kiểm soát biến chủng Omicron.
Ông Nguyễn Hồng Tâm, Phó giám đốc điều hành Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm cho biết.
Thành phố đã có kế hoạch ứng phó với biến chủng Omicron từ năm 2019.
Và thực hiện giám sát chặt chẽ từ cửa khẩu nhập cảnh đến cộng đồng.
Ông khẳng định các ca mắc biến chủng Omicron hiện đều là ca nhập cảnh.
Được cách ly chặt chẽ, chưa lây lan trong cộng đồng.
Và cho biết HCDC đang triển khai test nhanh cho tất cả người nhập cảnh ở cửa ngõ sân bay Tân Sơn Nhất.
Ông Tâm cho biết thêm, hiện khách nhập cảnh vào Việt Nam phải có giấy xét nghiệm PCR âm tính.
Trong vòng 72 giờ, test nhanh âm tính trước khi lên và sau khi xuống máy bay.
Trong nội địa, HCDC tiến hành tầm soát các ca mắc biến chủng Omicron.
Ở khu vực có nhiều người nhập cảnh hoặc số ca tăng bất thường.
Quy trình này cũng đã khá chặt chẽ và trong dịp Tết sắp tới, thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục thực hiện.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai.
Văn phòng Sở Y tế tp Hcm cho biết, các bệnh viện đã có khoa điều trị bệnh nhân hậu Covid-19.
Các khoa này có bác sĩ chuyên tư vấn thăm khám, phát hiện điều trị và xử lý di chứng của bệnh nhân.
Trong đó, Bệnh viện Phục hồi chức năng, điều trị bệnh nghề nghiệp đã triển khai.
Điều trị người mắc chứng hậu Covid-19 tại chỗ và thăm khám qua ứng dụng.
Ngoài ra, thành phố có nhiều bệnh viện khác nhau cũng tham gia.
Về kế hoạch phòng chống dịch của ngành y tế trong Tết Nhâm Dần 2022.
Sở Y tế đã có văn bản gửi các đơn vị trực thuộc để chuẩn bị.
Theo bà Mai, số bệnh nhân tại các bệnh viện dã chiến trên địa bàn hiện chiếm 10 30% công suất hoạt động.
Để lực lượng y tế có thời gian hồi phục lại sức khỏe.
Bốn bệnh viện dã chiến tạm ngưng, bác sĩ tại đây được rút về.
Tuy nhiên, bà Mai nói, trong trường hợp đối phó với biến chủng Omicron.
Sở Y tế sẽ kích hoạt trong vòng 24 giờ, các bệnh viện dã chiến sẽ tái hoạt động.
Thưa quý vị và các bạn, chưa đầy nửa tháng nữa là chúng ta sẽ đón Tết Nguyên đán năm 2024.
Trong tình hình dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp.
Do đó, người dân đều mong muốn được an toàn trở về quê sum vầy với gia đình họ hàng.
Trong đó việc quan trọng của người về quê là tìm hiểu các chính sách của địa phương liên quan đến cách ly y tế.
Những ngày cận Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, người dân đi làm ăn hoặc lập nghiệp xa nhà.
Đều tính đến các phương án về quê để thăm cha mẹ ông bà.
Sao cho an toàn trong bối cảnh dịch Covid-19 vẫn còn diễn biến phức tạp.
Tại Bạc Liêu, theo quyết định mới nhất của Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu về cấp độ dịch.
Địa phương này có 4 vùng xanh cấp huyện là thị xã Giá Rai, huyện Đông Hải, Phước Long, Hồng Dân.
Và ba vùng vàng, thành phố Bạc Liêu, huyện Hòa Bình, Vĩnh Lợi.
Đối với cấp xã, Bạc Liêu có 24 vùng vàng, 40 vùng xanh, không có vùng cam và đỏ.
Theo tỉnh Bạc Liêu, những địa phương vùng xanh được tập trung không quá 30 người, vùng vàng 20 người.
Nhà hàng, quán ăn uống được phục vụ tại chỗ nhưng không quá 4 người trong một bàn.
Và mỗi bàn phải cách nhau 2 mét.
Để đảm bảo an toàn dịch bệnh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu yêu cầu tất cả công dân vào tỉnh.
Đều phải khai báo y tế thông qua phần mềm ứng dụng hoặc đến trạm y tế cấp xã.
Người ngoài tỉnh trên 18 tuổi đến Bạc Liêu nếu chưa tiêm vaccine hoặc chỉ mới một liều.
Thì đến ngay trạm y tế để khai báo trực tiếp.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng Trần Văn Lâu cho biết.
Địa phương áp dụng nghị quyết 128 nên không có quy định cách ly y tế đối với người dân về quê ăn Tết.
Theo ông Lâu, tỉnh chỉ khuyến cáo người dân thực hiện tốt 5K, tự test trước khi về quê để an toàn cho gia đình.
Bác sĩ Trần Văn Dũng, Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Sóc Trăng cho biết.
Địa phương này đang ở cấp độ 1 của dịch Covid-19 vùng xanh.
Toàn tỉnh có gần 400.000 người được tiêm mũi 3 phòng vaccine covid mười chín.
Đạt tỷ lệ 45,8% dân số từ 12 tuổi trở lên.
Tại An Giang, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Nguyễn Thái Bình cho biết.
Địa phương không cách ly hay bắt buộc test nhanh người dân đến từ các tỉnh khác hoặc về quê ăn Tết.
Tỉnh chỉ khuyến khích mọi người tự test nhanh để bảo vệ gia đình và cộng đồng.
Thực hiện 5K, không tụ tập ăn nhậu đông người.
Tương tự, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Long Lữ.
Ngời khẳng định không cách ly người dân đến từ vùng đỏ.
Vĩnh Long đang là vùng cam cấp tỉnh nhưng ông Ngời chỉ khuyến cáo người dân.
Nếu thấy có vấn đề về sức khỏe hãy báo ngay với cơ quan y tế gần nhất.
Tại Nghệ An, ông Bùi Đình Long, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh cho biết.
Covid 19 tại địa bàn đang phức tạp.
Tuy nhiên, địa phương không hạn chế người dân trở về quê đón Tết Nguyên đán 2022.
Tỉnh Nghệ An cũng điều chỉnh một số biện pháp phòng chống dịch.
Như xét nghiệm tầm soát ngẫu nhiên định kỳ tại các khu vực có nguy cơ cao.
Tập trung đông người như cơ sở khám chữa bệnh, chợ đầu mối, bến xe.
Các trường hợp từ địa bàn có dịch cấp độ 4 và vùng phong tỏa.
Người nhập cảnh phải có kết quả xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ.
Nếu tiêm đủ liều vaccine thì 3 ngày đầu phải theo dõi sức khỏe tại nơi lưu trú.
Với việc chúng ta bắt buộc phải đón Tết trong mùa dịch.
Những người dân có nhu cầu trở về quê cần phải tìm hiểu thật kỹ.
Các chính sách của địa phương liên quan đến cách ly y tế để Tết Nguyên đán 2021.
Trở thành một quãng thời gian vui vẻ và hạnh phúc an toàn.
Xin được chuyển sang những tin tức COVID-19 trên trường quốc tế.
Theo nghiên cứu mới trên trang medRxiv, các bệnh nhân nhiễm biến thể Omicron.
Phục hồi nhanh hơn và được xuất viện sớm hơn các bệnh nhân nhiễm Delta.
Tuy nhiên, số ca mắc Omicron bị tái nhiễm lại nhiều hơn.
Nghiên cứu mới đăng trên trang y tế medRxiv cho thấy biến thể Omicron.
Gây ra các triệu chứng nhẹ hơn so với các biến thể trước đó của virus SARS-CoV-2.
Nguy cơ phải điều trị tích cực giảm 74%, trong khi nguy cơ tử vong giảm 91.
Bên cạnh đó, các bệnh nhân nhiễm Omicron phục hồi nhanh hơn.
Và được xuất viện sớm hơn các bệnh nhân nhiễm Delta.
Đó là kết quả nghiên cứu dựa trên dữ liệu của các ca mắc covid mười chín.
Tại hệ thống chăm sóc y tế Kaiser Permanente ở Nam California, Mỹ.
Từ ngày 30 tháng 11 năm 2021 cho đến ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Số liệu cho thấy người nhiễm Omicron ở độ tuổi 20 đến 30 tuổi nhiều hơn.
So với người nhiễm Delta ở độ tuổi này.
Bên cạnh đó, các ca nhiễm Delta hầu hết ở khu vực có thu nhập thấp hơn.
Là người da trắng và có bệnh nền.
Số ca nhiễm Omicron tăng theo tuần, từ tuần Giáng sinh.
Thời điểm kỳ nghỉ làm giảm tiến độ xét nghiệm.
Các phân tích cho thấy số ca tái nhiễm với Omicron nhiều hơn tái nhiễm với Delta.
Trong số những ca nhiễm Omicron, số người tái nhiễm trong vòng 90 ngày trở lên.
Cao gấp 4.
So với tái nhiễm Delta, hơn nữa người đã tiêm phòng nhiễm Omicron nhiều hơn Delta.
Trong số 88 người phải nhập viện vì nhiễm Omicron, 95,5% có triệu chứng.
Tương tự, 98,9% bệnh nhân nhiễm Delta nhập viện có triệu chứng.
Bảy bệnh nhân nhiễm Omicron phải điều trị tích cực, gồm 5 người ban đầu là bệnh nhân ngoại trú.
Một người tử vong, không ai phải thở máy.
Trong khi đó, trong số những người phải nhập viện vì nhiễm Delta.
Ba người phải điều trị tích cực, 14 ca tử vong.
Và 11 bệnh nhân phải thở máy.
Nguy cơ cần thở máy hàng ngày ở người nhiễm Delta cao hơn nhiều bệnh nhân nhiễm Omicron.
Thời gian nằm viện của các ca nhiễm Omicron ngắn hơn gần 70% so với các ca nhiễm Delta.
Thời gian nằm viện trung bình đối với ca nhiễm Omicron là 1,5 ngày.
Và 90% bệnh nhân phục hồi trong 3 ngày.
Thời gian nằm viện đối với Delta là gần 5 ngày.
Nhóm nghiên cứu gợi ý áp dụng nhiều chiến lược khác nhau.
Bao gồm đeo khẩu trang, cách ly người nhiễm và tiêm phòng để hạn chế lây lan Omicron trong cộng đồng.
Và giảm tải cho hệ thống chăm sóc y tế.
Dù Omicron có thể ít nghiêm trọng hơn các biến thể khác.
Sự gia tăng ca mắc Covid-19 đang khiến các bệnh viện quá tải.
Và khiến cho nhân viên y tế tuyến đầu kiệt sức.
Việc quá nhiều bệnh nhân nhập viện vì Covid-19 có thể dẫn tới chăm sóc y tế không kịp thời.
Và gây ra những ca tử vong mà lẽ ra là đã có thể tránh được.
Australia hiện đang là một trong những nước bị tấn công dữ dội.
Bởi biến thể Omicron.
Vào cuối năm ngoái, nước này đã bất ngờ thay đổi chiến lược phản ứng trước đại dịch Covid-19.
Từ không Covid sang cứ để Covid-19 lây lan.
Mặc cho những lo ngại về biến thể mới có khả năng lây nhiễm cao.
Thủ tướng Australia cũng lãnh đạo các bang và vùng lãnh thổ nước này đã chỉ ra rằng.
Tỷ lệ tiêm vaccine là lý do then chốt cho việc tại sao nước này sẽ sống sót.
Được qua cơn bão Omicron, thậm chí cả khi chấp nhận để virus lây lan.
khi năm hai nghìn hai mươi một sắp khép lại nhiều người dân australia

Đã lạc quan thận trọng rằng điều tồi tệ nhất của đại dịch Covid-19 đã ở phía sau họ.
Australia đã vượt qua mục tiêu tiêm vaccine đầy tham vọng.
Tức là các lệnh phong tỏa có thể được dỡ bỏ, cả biên giới trong nước và quốc tế.
Đều sẽ tái mở cửa và như Thủ tướng Scott Morrison tuyên bố.
Bây giờ nước này có thể sống chung với virus.
Tuy nhiên, khi Australia thay đổi chiến lược phản ứng trước đại dịch COVID-19.
Biến thể Omicron với khả năng lây nhiễm cao đã tấn công vào nước này.
Chỉ trong hơn một tháng, số ca mắc đã tăng từ.
Ca một ngày lên 100.000 ca một ngày.
Những tác động của đại dịch Covid-19 mà Australia gần như từng tránh được.
Thì nay lại bắt đầu xuất hiện.
Hệ thống y tế đang căng mình trong khi nhiều kệ hàng trong siêu thị trống trơn.
Vì các nhân viên mắc Covid-19 phải ở nhà.
Bất chấp số ca mắc tăng, hầu hết các bang và vùng lãnh thổ của Australia.
Vẫn tiếp tục chiến lược của mình và cho virus lây lan trong cộng đồng.
Một cách thức mà một số nhà quan sát cho là hướng tiếp cận cứ để nó lây lan.
Câu hỏi đặt ra là.
Liệu điều này có phải là một tin xấu trong đại dịch Covid-19?
Chuyên gia Alexandra Martinius, giáo sư và là nhà dịch tễ học của Đại học Sydney cho rằng.
Chúng ta lẽ ra nên thay đổi kế hoạch khi biến thể Omicron xuất hiện.
Chúng ta đang đi thẳng vào một căn phòng tối mà không biết có gì đang ở trong.
Tác động của đại dịch Covid-19 đã được cảm nhận ở khắp Australia.
Đầu tiên, hệ thống xét nghiệm nhanh chóng bị quá tải.
Hiện nhiều quốc gia và các cửa hàng đã cạn kiệt kit xét nghiệm nhanh.
Trong khi một số cửa hàng bị cáo buộc.

Với số ca mắc tăng quá nhanh, các nhân viên phải nghỉ việc do mắc bệnh.
Hoặc để đáp ứng với các điều kiện cách ly ảnh hưởng đến nhiều ngành công nghiệp và chuỗi cung ứng.
Đối mặt với biến thể Omicron, các bang vùng lãnh thổ đã tái áp đặt một số biện pháp hạn chế COVID-19.
Một bang hiện tránh được làn sóng lây nhiễm của biến thể Omicron là Tây Australia.
Vốn đang duy trì biên giới với các bang và vùng lãnh thổ khác.
Bang này gần như không có ca Covid-19 nào.
Nhưng đang đối mặt với làn sóng chỉ trích vì không cho phép những người Australia ở các khu vực khác vào.
Thậm chí vì những lý do đặc biệt.
Thủ tướng Australia cùng lãnh đạo các bang và vùng lãnh thổ Australia đã chỉ ra rằng.
Tỷ lệ tiêm vaccine và lý do then chốt cho việc tại sao nước này sẽ sống sót được qua cơn bão Omicron.
Thủ tướng Morrison nhận định với báo giới.
Chúng ta có hai lựa chọn ở đây, chấp nhận kế hoạch này hoặc phong tỏa.
Và hiện chúng ta đang thúc đẩy kế hoạch này.
Mọi thứ sẽ rất khó khăn.
Đại dịch rất khó khăn.
Nhưng Australia đã thể hiện sự kiên cường, kiên nhẫn và kiên quyết của mình.
Khuyến cáo y tế tốt nhất có thể là hãy chấp nhận kế hoạch này.
Thủ tướng Australia cho hay biến thể Omicron đang lây lan với tốc độ vô cùng nhanh chóng.
So với những ước tính trước đây của chúng ta.
Nhưng những gì mà chúng ta chứng kiến là mức độ nghiêm trọng của nó thấp hơn nhiều so với dự đoán.
Giữa bối cảnh chính phủ Australia đối mặt với sự chỉ trích về cách phản ứng trước làn sóng lây nhiễm.
Của biến thể Omicron, Thủ tướng nước này khẳng định Australia đang ở vị trí thuận lợi.
Để vượt qua dịch bệnh.
Trong nỗ lực thích nghi với tình hình bình thường mới, không ít người đã gặp các vấn đề về tinh thần.
Trở nên lo lắng và bất an.
Mới đây, nước Anh ghi nhận một số lượng đáng kể người trưởng thành ở nước này đã bắt đầu hình thành.
Thói quen tiêu thụ và phụ thuộc vào đồ uống có cồn.
Tuy nhiên, giới chuyên môn nước này đã lên tiếng khuyến cáo những người uống rượu bia tăng lên.
Mức nguy cơ cao trong đại dịch Covid-19 cần giảm dần xuống mức trước đó.
Theo tờ The Guardian đưa tin, hàng triệu người Anh tự chuốc lấy.
Tác hại âm thầm khi uống rượu bia ở mức độ có hại.
Trong khi số liệu cho thấy tình trạng tiêu thụ thức uống có cồn tăng vọt.
Lên mức nguy cơ cao trong đại dịch Covid-19.
Theo Văn phòng Cải thiện Y tế và Bất bình đẳng thuộc Bộ Y tế Anh.
Khoảng 8 triệu người dân nước này đang tiêu thụ quá nhiều rượu vang.
Rượu mạnh và bia đến mức có hại cho sức khỏe.
Giáo sư Julia Sinclair tại Đại học Tâm thần Hoàng gia Anh cho rằng.
Việc chuyển sang uống rượu bia ở trong đại dịch Covid-19 là một trong những nguyên nhân.
Với những lần nhậu nhẹt kéo dài nhiều hơn vài giờ so với khi uống ở quán.
Số liệu của công ty nghiên cứu thị trường YouGov cho thấy 18,1% người trưởng thành.
Ở Anh đang uống rượu bia ở mức gia tăng hoặc nguy cơ cao.
Trong giai đoạn từ tháng 8 đến tháng 10 năm 2021, tương đương 8 triệu người.
Theo giáo sư Sinclair, dữ liệu trên cho thấy nhiều người vẫn cảm giác bất an.
Và lo lắng vì đại dịch, trong khi một số đã hình thành thói quen uống rượu bia.
Khi hỏi liệu mức tiêu thụ rượu bia trên có được xem là bình thường mới hay không?
Bà cho rằng viễn cảnh tốt nhất, thực tế nhất là những người uống ở mức độ nguy cơ cao.
Nên giảm dần xuống mức nguy cơ bình thường như trước đây.
Khủng hoảng tinh thần trầm trọng là một điều có thể hiểu được.
Trong thời kỳ đại dịch Covid-19 vẫn chưa có chiều hướng thuyên giảm.
Tuy nhiên, với bài học từ nước Anh, chúng tôi khuyến cáo bạn không nên lạm dụng.
Phụ thuộc vào rượu bia, dù với bất kỳ lý do gì.
Thay vào đó, hãy chăm sóc sức khỏe tinh thần của mình bằng cách cố gắng.
Duy trì các thói quen cũ càng nhiều càng tốt, xây dựng những thói quen mới lành mạnh.
Giữ kết nối với gia đình, bạn bè và giảm thiểu tiêu thụ các thông tin tiêu cực hoặc chất kích thích.
Một tinh thần khỏe mạnh cũng là bước tiến không nhỏ trong công cuộc chiến đấu.
Phòng chống bệnh COVID-19 của chúng ta.
Chúng tôi xin kết lại bản tin sáng nay bằng những niềm hy vọng đến từ người dân.
Các nước bạn Đông Nam Á.
Theo tờ Liên hợp buổi sáng của Singapore nhấn mạnh.
Người dân hy vọng sớm thoát khỏi tình trạng dịch Covid-19.
Hy vọng kinh tế chuyển biến tích cực, hy vọng đoàn tụ với gia đình.
Theo tài liệu Thập Đại Hán Tự do Hiệp hội Người Hoa ở Malaysia vừa công bố.
Những từ Hán tự được người dân sử dụng với tần suất cao để miêu tả về một năm 2021 đầy biến động là.
Khốn, Nang, Phong, Lụy, Châm, Miêu, Phục, Loạn, Gia, Phán.
Tạm dịch là khó khăn, gian khổ, phong tỏa, mệt mỏi, tiêm phòng, vaccine.
Phục hồi, hỗn loạn.
Gia đình, hy vọng.
Nếu như nói chín chữ đầu đại diện cho tâm trạng và trải nghiệm của người dân.
Phán, tức hy vọng, rõ ràng là hướng đến tương lai.
Tương tự với Malaysia, vào ngày 15 tháng 12 năm 2000.
Kết quả bình chọn Hán tự năm 2021 do tờ Liên hợp Buổi sáng Singapore tổ chức.
Được công bố và tự phán nhận được gần 30% phiếu bầu và trở thành hán tự trong năm của Singapore.
Đối với kết quả này, tờ Liên hợp Buổi sáng nhấn mạnh.
Người dân hy vọng sớm thoát khỏi tình hình dịch Covid-19.
Hy vọng kinh tế chuyển biến tích cực, hy vọng đoàn tụ với gia đình.
Tuy nhiên, như Tổng hội trưởng Ngô Thiên Toàn nói.
Phán là chữ rất lưỡng lự, điều này đồng nghĩa với việc giai đoạn hiện nay chưa có kết quả.
Chưa có manh mối, triển vọng có thể tích cực và cũng có thể tiêu cực.
Do đó, Phán giúp tâm trạng mọi người tràn đầy một sự chờ đợi về những điều chưa biết.
Xét từ bối cảnh lớn, đây chỉ là trạng thái bình thường trong kỷ nguyên không xác định.
Rất lớn. Sự bùng phát đột ngột và lặp đi lặp lại của đại dịch Covid-19.
Đã làm nghiêm trọng hơn tính không xác định này.
Sự tấn công của biến thể Omicron đã khiến cho nhiều nước như là Brunei, Malaysia, Singapore.
Phải cân nhắc thận trọng với việc cân bằng chính sách phòng dịch và phục hồi kinh tế.
Các vấn đề khó khăn về kinh tế xã hội như thất nghiệp, đói nghèo rất có thể vẫn không được giải quyết.
Một mặt, Đông Nam Á trở thành một trong những khu vực tập trung các nước phát triển mới.
Nổi trên toàn cầu, là danh thắng phát triển kinh tế toàn cầu.
Mặt khác, tính mong manh của nền kinh tế các nước ASEAN rất rõ ràng.
Dịch Covid-19 và sự cạnh tranh từ các nước lớn khiến cho tính mong manh này được bộc lộ hoàn toàn.
Chuỗi cung ứng không ổn định, sức ép chọn bên gia tăng, có thể nói rằng đang xen sự phức tạp.
Giữa hy vọng và thất vọng, lo lắng đang ảnh hưởng sâu sắc đến các nước ASEAN.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, đứng trước thách thức bên trong lẫn bên ngoài và nhiều nhân tố không xác định.
Nếu các nước trong khu vực ASEAN có thể cùng ứng phó, cùng hành động.
Không ngừng tăng cường sức bền chống chịu, có thể hy vọng vào một tương lai tươi sáng.
Và niềm hy vọng này cũng đã kết lại bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Trên kênh YouTube của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.